Chiều ngày 30 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa cũng đã tổ chức buổi gặp mặt.
Vinh danh khen thưởng các tuyển thủ U23 quê ở Thanh Hóa, gồm thủ môn Bùi Tiến Dũng.
Tiền vệ Bùi Tiến Dụng và trung vệ Lê Văn Đại.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo tỉnh, đồng chí Nguyễn Đình Xứng, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và tiền thưởng 300 triệu đồng.
Cũng nhân dịp này, nhiều công ty tập đoàn trên địa bàn tỉnh đã trao tặng nhiều phần quà cho ba tuyển thủ.
Với tổng số tiền 300 triệu đồng.